Thưa quý vị khán giả, đại diện của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Hiện chưa có xe khách chính thức chạy tuyến Hà Nội Bình Dương và ngược lại.
Do vậy, xe khách chạy từ Bình Dương ra Hà Nội là chạy chui.
Trước đó, khách Vân tuyến chạy từ Bình Dương ra khu vực bến xe Mỹ Đình.
Trên xe có hành khách dương tính sars cov hai.
Theo Sở Giao thông Vận tải, xe chở hành khách từ Bình Dương ra khu vực bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Là xe khách chạy chui.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nói rõ hiện mới có các tuyến từ Hà Nội đi đến các tỉnh thành.
Gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La.
Với số chuyến bằng 5% số chuyến của các đơn vị hoạt động trên tuyến.
Theo biểu đồ đã được công bố được thí điểm hoạt động.
Việc mở thông các chốt là tạo điều kiện đi lại cho người dân.
Song cũng là một trong những nguy cơ tạo ra hiện trạng xe dù xe cóc sau thời gian giãn cách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng khuyến.
Cáo các hành khách muốn lưu thông bằng xe khách liên tỉnh.
Nên vào bến mua vé để đảm bảo an toàn giao thông cũng như công tác phòng chống dịch.
Ngày 20 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội cho biết anh Tờ Sờ Tờ, nam, 39 tuổi.
Phường Mỹ Đình 2, Nam Từ Liêm, Hà Nội đi xe khách từ Bình Dương đến Hà Nội ngày 20 tháng 10.
Được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Anh Tờ Sờ Tờ là người Hà Giang đi từ Bình Dương về Hà Nội bằng xe khách của nhà xe Vân Tuyến.
Thưa quý vị, tuy thời điểm hiện tại,
Dịch bệnh đã có chiều hướng suy giảm, được kiểm soát.
Thế nhưng chúng ta không thể chủ quan, lơ là.
Hãy thực hiện nghiêm những quy định của nhà nước cũng như địa phương nơi bạn sinh sống.
Cùng nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.